Kịp thời quan tâm động viên các cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án, vào ngày hôm qua 29 tháng 5.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong việc phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị có liên quan triệt phá thành công đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ. Thư khen nêu rõ. Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 24 tháng 5, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an Thành phố Hồ Chí Minh và một số đơn vị liên quan.
Triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ. Lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 đối tượng, thu giữ 114 kg ketamin, 68 bánh heroin, 25.000 viên thuốc lắc, 12 kg methamphetamine, 2 kg nước vui, 3 xe mô tô, 1 xe ô tô cùng nhiều vật chứng khác. Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, là gương điển hình trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số 02 PABCA C04 ngày 9 tháng 8 năm 2021 của Bộ Công an về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm. Kết quả đấu tranh chuyên án đã thể hiện tính chủ động, sự quyết tâm và tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh, nhất là Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh, phản ánh công tác hiệp đồng, chiến đấu tích cực hiệu quả giữa Công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ thuộc cơ quan bộ, công an các địa phương và các đơn vị liên quan, góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam, răn đe phòng ngừa tội phạm và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ